đây là nguyên nhân chính duy trì tình trạng nắng nóng và nắng nóng gai gắt trên khu vực các tỉnh
Của trường gió Tây Nam gây hiệu ứng phơn vẫn là nguyên nhân chính duy trì tình trạng nắng nóng và nắng nóng gay gắt trên khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến tận Phú Yên, với nhiệt độ cao nhất đạt mức 36 đến 39 độ, có nơi cao hơn.
Do nắng nóng đã kéo dài nhiều ngày liên tiếp kết hợp với độ ẩm trưa chiều giảm thấp.
Phổ biến ở mức là từ 45 đến 55%, vì vậy khu vực vùng núi cần hết sức cảnh giác với nguy cơ cao xảy ra cháy rừng.
Khu vực dân cư đông đúc cần lưu ý là sử dụng điện hợp lý, đề phòng hỏa hoạn, chập cháy có thể xảy ra.
Trong khi đó lui về phía Nam, ở các tỉnh từ Khánh Hòa trở vào đến Bình Thuận.
Mức độ nắng nóng bớt gay gắt hơn với nhiệt độ cao nhất trong ngày chỉ trong khoảng là 34 đến 36 độ.
Tại Tây Nguyên và Nam Bộ, trong ngày mai vẫn chủ yếu là trạng thái có nắng vào ban ngày.
Nhưng mức độ nắng vừa phải, nhiệt độ ban trưa ở khu vực Tây Nguyên trong khoảng từ 31 đến 34 độ, có nơi cao hơn.
Còn Nam Bộ nhiệt độ là từ 32 đến 35 độ.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Trên biển khu vực Bắc và giữa Biển Đông, bao gồm cả quần đảo Hoàng Sa, ít mưa.
Gió Tây Nam đến Nam có cường độ cấp 4, cấp 5 với tầm nhìn xa thông thoáng.
Khu vực Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa, gió Tây Nam ở mức cấp 3, cấp 4.
Mưa rông xuất hiện cục bộ vài nơi với tầm nhìn xa trên 10 km.
Nhiệt độ ở cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều không quá mức 33 độ.
Khu vực Hà Nội ngày.
Nắng nóng và nắng nóng gay gắt, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ ngày đêm giao động trong khoảng từ 28 đến 37 độ.